Trong khuôn khổ của WEF ASEAN 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Nhân dịp sang dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Lý Hiển Long.
Đánh giá cao ông sang dự hội nghị WEF ASEAN thể hiện vai trò, trách nhiệm của Singapore trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Lý Hiển Long hoan nghênh các thành phố lớn của Việt Nam như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Tham gia mạng lưới các thành phố thông minh ASEAN nhằm phát huy những tiềm năng lợi thế, đưa các thành phố này trở thành những đô thị hàng đầu khu vực.
Tại cuộc gặp, hai bên cũng nhất trí tiếp tục hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp hai nước mở rộng đầu tư kinh doanh tại mỗi nước.
Kịp thời hỗ trợ, giải quyết các vướng mắc, kiến nghị của doanh nghiệp nhằm không ngừng nâng cao kim ngạch thương mại và đầu tư hai chiều.
Thúc đẩy tự do hóa thương mại và liên kết kinh tế khu vực hiện nay, phối hợp cùng các nước sớm hoàn tất đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.